Từ tháng 5 vừa qua, ngành nông nghiệp của tỉnh Hưng Yên đã ra công văn yêu cầu các bến bãi tập kết vật liệu phải di rời.
Để bảo đảm hành lang thoát lũ trong mùa mưa bão, đồng thời đề nghị chính quyền địa phương và cơ quan chức năng.
Thắt chặt quản lý vấn đề vận chuyển quá tải trên các tuyến đê.
Thế nhưng đã vài tháng trôi qua, tình trạng tập kết vật liệu vẫn tiếp diễn.
Các chuyến xe quá tải vẫn di chuyển trên đê, gây ảnh hưởng tới an toàn đê điều.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự, mời quý vị cùng theo dõi.
Những bãi tập kết cát vẫn tồn tại bất chấp quy định tạm dừng hoạt động và di rời của chính quyền Hưng Yên.
Theo quy định, từ thời điểm bắt đầu mùa mưa bão là ngày 1 tháng 5 năm 2000.
Các bến bãi tập kết vật liệu xây dựng ngoài đê cần phải di rời để bảo đảm hành lang thoát lũ.
Thế nhưng có vẻ những quy định này chỉ là trên giấy tờ.
Tinh thần của tôi là tôi không nắm được cái chuyện di rời, tôi chỉ hàng năm là tôi chỉ biết được là đến mùa nước lũ là tất cả các bãi đều phải hạ độ cao.
Thế thôi, chứ còn tinh thần di rời thì tôi lại không nắm được đâu. Các anh thông cảm như thế.
Tình trạng này diễn ra tại nhiều xã dọc tuyến đê sông Hồng, sông Luộc thuộc địa bàn các huyện Khoái Châu, Kim Động, Tiên Lữ và thành phố Hưng Yên.
Để vận chuyển vật liệu từ những bến bãi này, mỗi ngày hàng trăm chuyến xe quá khổ, quá tải.
Vẫn chạy trên các tuyến đê. Như tại tuyến đê 378 sông Luộc, đoạn đi qua xã Hải Triều, huyện Tiên Lữ là một ví dụ.
Các xe chở vật liệu từ bến bãi thuộc cảng Triều Dương ngày ngày đang cày nát tuyến đê.
Nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng, ảnh hưởng đến an toàn đê điều.
Thế nhưng câu trả lời của chính quyền địa phương thì lại hoàn toàn khác.
Phía địa phương thì anh em tôi cương quyết, nếu như các cái bến bãi này không nằm trong quy hoạch.
Kiên quyết xóa bỏ, không cho phép hoạt động.
Thế còn các cái bến bãi mà được phép hoạt động, được có phép thì cũng yêu cầu dừng trong cái hoạt động trong cái thời điểm mùa mưa bão.
Ủy ban huyện cũng đã chỉ đạo công an huyện sẽ kiên quyết xử lý tất cả các trường hợp xe quá khổ quá tải chạy trên đê.
Đặc biệt là theo kế hoạch của huyện thì từ ngày 15 tháng 5 thì chúng tôi triển khai công tác tuần tra.
Là tất cả những cái hiện tượng vi phạm sẽ được xử lý.
Trung bình.
Một chuyến xe như thế này có thể chở khoảng 20 khối cát, tương đương tải trọng 25 đến 30 tấn hàng.
Cộng thêm tải trọng của xe là 17 tấn, khiến tổng tải trọng lên tới trên 40 tấn.
Trong khi quy định tải trọng tại các tuyến đê này đều chỉ cho phép giới hạn là 10 tấn.
Tuy nhiên, các xe quá tải này vẫn ngang nhiên hoạt động suốt thời gian dài.
Đối với phương tiện trên tuyến đê của huyện Tiên Lữ.
Do công an huyện Tiên Lữ tuần tra kiểm soát và đảm bảo trên tuyến này.
Thì chúng tôi cũng sẽ tham mưu giám đốc công an tỉnh.
Sẽ có lực lượng thường xuyên phối hợp với lại công an huyện Tiên Lữ để tăng cường cái việc kiểm tra xử lý.
Và cũng sẽ là xử lý nghiêm nếu cán bộ chiến sĩ nào, tổ đội nào mà có hành vi bao che.
Dung túng cho cái việc các phương tiện chở hàng quá khổ quá tải tham gia giao thông trên đường.
Xe quá tải vẫn chạy ngang nhiên.
Bất chấp quy định của pháp luật.
Trong khi đó, lực lượng cảnh sát giao thông lại tỏ vẻ bất lực trong việc ngăn chặn các hành vi vi phạm này.
Điều này đặt ra dấu hỏi lớn về vấn đề trách nhiệm xử lý của đơn vị này.